Để phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết vui tươi và đầm ấm sum vầy bên gia đình.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức nhiều phiên chợ an toàn thực phẩm sạch nhằm phục vụ người dân trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Những sản phẩm được bán tại các chợ phiên có nguồn gốc, xuất xứ rõ ràng, đạt tiêu chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm.
VietGAP, Global Gap với giá cả hợp lý gồm nông sản, trái cây, thực phẩm tươi và thực phẩm chế biến, gạo.
Thực phẩm khô, các loại cây kiển, bonsai, hoa tươi, v v.
Có nguồn gốc, xuất xứ đã được Sở Công Thương thành phố triển khai trên 200 điểm bán lẻ để phục vụ người dân trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Để chuẩn bị cái nguồn hàng phục vụ cho nhu cầu của nhân dân trong dịp Tết thì Sở Công Thương đã làm việc với các cái doanh nghiệp.
Tham gia trong chương trình bình ổn để kiểm tra nguồn cung, xác định cái nhu cầu của thị trường để.
Cung cấp đầy đủ các nguồn hàng cho người tiêu dùng trong dịp Tết, được giết mổ tại cái lò giết mổ nào.
Được giết mổ lúc mấy giờ, vân vân, đã qua những cái đầu mối kinh doanh nào, để từ đó chúng tôi tái lập lại cái trật tự của thị trường thịt heo hiện nay.
Đồng thời là gia tăng cái niềm tin của người tiêu dùng, vì sản phẩm thịt heo cũng là cái sản phẩm có cái nhu cầu tiêu thụ rất là lớn vào dịp Tết.
Các phiên chợ đã tạo điều kiện cho người tiêu dùng có cơ hội tiếp cận.
Với nguồn thực phẩm sạch, an toàn, còn giúp doanh nghiệp giới thiệu, quảng bá sản phẩm.
Hỗ trợ kết nối, xúc tiến thương mại, mở rộng thị trường tiêu thụ sản phẩm trong cả nước.
Mục tiêu là muốn đưa cái nguồn thực phẩm đến với người tiêu dùng là những cái sản phẩm về an toàn.
Chất lượng, những cái thương hiệu mang thương hiệu Sari đảm bảo đến tay người tiêu dùng là phải đảm.
Bảo về chất lượng. Hiện nay cái nguồn gốc về sản phẩm của mình thì hiện nay đảm bảo về tiêu.
Chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm. Là một thành phố có hơn 13 triệu dân, do đó nguy cơ về mất vệ sinh.
An toàn thực phẩm còn rất lớn. Vì vậy, các ngành chức năng mong muốn người dân ủng hộ để thành phố.
Đầu tư chuỗi thực phẩm an toàn, phiên chợ an toàn thực phẩm nhằm kiểm soát tốt thực phẩm từ sản.
Xuất đến lưu thông, không mua hàng trôi nổi, giá rẻ bất thường nhằm giữ sức khỏe cho người dân.